Cường đã cùng với người nhà của chị Vi Thị Thống kiểm tra bên trong phòng trọ số 4, ghi nhận xe mô tô, quần áo, đồ dùng cá nhân vẫn còn trong phòng trọ, không có sự xáo trộn bất thường. Tiếp tục áp dụng các biện pháp truy tìm và thu thập hình ảnh camera nhà trọ, cơ quan điều tra ghi nhận chị Vi Thị Thống không ra khỏi phòng trọ từ khoảng 14 giờ ngày 8 tháng 2. Đồng thời, xác định chị Vi Thị Thống vẫn chưa về nhà tại xã Sông Day, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai. Từ kết quả báo cáo của Công an thành phố Thủ Đức, Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh nhận định vụ việc có nghi vấn nạn nhân bị xâm hại. Ngày 12 tháng 2, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phân công Thiếu tướng Mai Hoàng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh trực tiếp chỉ đạo xác lập chuyên án.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố đã triển khai 6 tổ công tác ra soát hiện trường tại khu vực nhà trọ.
Địa điểm có liên quan và xác minh thông tin các cá nhân ở cùng khu vực nhà trọ của nạn nhân, cùng các đầu mối thông tin khác nhau tại nhiều địa phương.
Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1999, cư trú tại phòng trọ số 14, nhà số 103/18 Quang Trung, khu phố 5, phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức, có nhiều biểu hiện bất thường.
Chỉ trong chưa đầy 24 giờ khẩn trương truy xét, lực lượng phá án đã truy bắt được Nguyễn Đăng Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Tại cơ quan điều tra, Khoa khai vào khoảng 15 giờ ngày 8 tháng 2, tức 29 Tết, sau khi dẫn dụ nạn nhân qua phòng trọ số 14 với lý do phụ giúp dọn đồ đạc.
Nguyễn Đăng Khoa đã khóa cửa phòng, dùng dao đe dọa, uy hiếp nhằm mục đích cướp tài sản. Sau đó đã dùng vũ lực tấn công và đâm nạn nhân.
Nguyễn Đăng Khoa còn hiếp dâm nạn nhân và chiếm đoạt một lắc tay và một nhẫn trên người, hai nhẫn vàng 9999 và một sợi dây chuyền, một đôi bông tai bên trong ba lô và 3 triệu đồng trong túi đeo chéo của Thống.
Đáng chú ý, để che giấu hành vi phạm tội, Nguyễn Đăng Khoa đã dùng dao phân tử thi của nạn nhân thành nhiều phần.
Bỏ vào túi ni lông đen, đem đi phi tang tại khu vực bụi cây rậm rạp ven đường nội bộ khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức, thuộc phường Tăng Nhơn Phú A, thành phố Thủ Đức.